Nới lỏng về điều kiện ra vào tỉnh. Cũng từ hôm nay, Bạc Liêu sẽ thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 theo nghị quyết 128.
Người vào Bạc Liêu không phải làm thủ tục xin phép, chỉ cần khai báo y tế.
Người chưa tiêm vaccine thì ưu tiên cách ly tập trung.
Đối với người không thể tự chăm sóc, người từ 60 tuổi trở lên, có bệnh nền, thai phụ, người dưới 18 tuổi được cho cách ly tại nhà.
Cụ thể, đối với người vào Bạc Liêu từ khu vực nguy cơ thấp cấp 1.
Người chưa tiêm vaccine phải theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và thực hiện 5K.
Tất cả trường hợp còn lại không phải cách ly y tế và đi lại không hạn chế.
Người về từ khu vực nguy cơ trung bình cấp 2, người chưa tiêm vaccine phải cách ly 7 ngày.
Sau đó theo dõi sức khỏe thêm 7 ngày, thực hiện xét nghiệm theo hướng dẫn của Sở Y tế.
Tất cả trường hợp còn lại không phải cách ly y tế và đi lại không hạn chế.
Người về từ khu vực nguy cơ cao cấp 3 và nguy cơ rất cao cấp 4.
Được yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính còn hiệu lực trong 72 giờ.
Không yêu cầu giấy xét nghiệm covid mười chín để phục vụ việc đi lại.
Đà Nẵng đã có sự thay đổi trong các biện pháp phòng chống dịch.
Trong công văn tối ngày 19 tháng 10 do Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến ký nêu rõ.
Người về từ các vùng ở cấp độ dịch cấp 1, cấp 2 xét tự theo dõi sức khỏe.
Đối với người đến về Đà Nẵng từ các địa phương.
Được xác định cấp độ dịch ở cấp 3, cấp 4.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Đối với người đến về Đà Nẵng từ các địa phương được xác định cấp độ dịch ở cấp 4.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS cov 2 trong vòng 72 giờ trước thời điểm vào thành phố.
Với những người tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc đã khỏi bệnh tự cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm hai lần vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Phải cách ly tại nhà nơi lưu trú 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm ba lần vào ngày thứ nhất, thứ bảy và ngày thứ 14.
Tại Cần Thơ, Phó Chủ tịch UBND thành phố Dương Tấn Hiển hôm qua cũng đã ký ban hành văn bản tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín tương đương cấp độ 1.
Người từ địa bàn có dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 về Cần Thơ không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại.
Người dân tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày và thực hiện 5K.
Người đến về thành phố Cần Thơ từ địa.
Có dịch cấp độ 3, cấp độ 4 phải thực hiện giám sát.
Xét nghiệm cách ly theo quy định của Ủy ban nhân dân thành phố và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người ngoài tỉnh vào Bến Tre từ vùng cấp độ 1, cấp độ 2 được đi lại.
Người về từ vùng cấp độ 3, cấp độ 4 phải có xét nghiệm sars cov 2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Và tùy theo từng đối tượng sẽ phải theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nhà trong 7 ngày.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang Đồng Văn Thanh đã ký ban hành quyết định.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch.
Trong đó quy định người dân Hậu Giang đi ra ngoài tỉnh trở về.
Hoặc người từ địa phương khác vào Hậu Giang thì không thực hiện cấp giấy đi đường nhưng phải thực hiện 5K.
Cụ thể, người khỏi covid mười chín tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú và thực hiện 5K, hạn chế tiếp xúc.
Người đã tiêm đủ liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú, thực hiện 5K.
Thực hiện test nhanh vào ngày thứ nhất tại cơ sở y tế khi vào Hậu Giang.
Trừ trường hợp test nhanh còn giá trị trong 72 giờ.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine cách ly tập trung 7 ngày, sau đó theo dõi sức khỏe tại nhà.
Đưa lưu trú thêm 7 ngày, đồng thời thực hiện xét nghiệm 3 lần.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tập trung 14 ngày và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Thực hiện xét nghiệm 4 lần.
Sau khi nghị quyết 128 được ban hành, cho phép người dân đi lại tự do hơn.
Nhiều tỉnh thành đã chủ động thiết lập những quy định riêng nhưng.
Vẫn duy trì trạng thái mở cửa theo nghị quyết.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia đã bày tỏ quan ngại về công tác kiểm soát dịch.
Và đề nghị kiểm soát việc đi lại chặt chẽ hơn.
Trong đó có việc xét nghiệm người về từ vùng dịch đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm cho rằng.
Xét nghiệm là biện pháp quan trọng để hạn chế lây nhiễm.
Nhất là ở địa phương tỷ lệ tiêm chủng chưa cao và có người từ vùng dịch trở về.
Bác sĩ nhấn mạnh, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine chỉ giúp bản thân họ không bị nặng.
Giảm tử vong, tránh áp lực lên y tế, nhưng họ vẫn có thể nhiễm và lây truyền virus ra cộng đồng.
Do đó, người dân ở các vùng nguy cơ cao như là các tỉnh phía Nam.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An đã tiêm đủ hai mũi khi trở về địa phương.
Vẫn phải xét nghiệm và cần theo dõi sau đó.
Người dân có thể cách ly tại nhà hoặc cách ly tập trung do địa phương quyết định.
Bài học từ các tỉnh như Phú Thọ, Hà Nam.
Là ví dụ. Bác sĩ dẫn chứng đoàn công tác Phú Thọ chi viện Tp Hcm đã xét nghiệm âm tính trước khi trở về.
Sau đó 16 trên 50 người xét nghiệm dương tính.
Các trường hợp trên đã được cách ly y tế đúng theo quy định nên không có nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Hiện lượng người từ vùng dịch trở về địa phương qua các phương tiện là rất lớn.
Thống kê chưa đầy đủ của Bộ Y tế, trong 10 ngày đầu tháng 10.
Hơn 1 ca nhiễm là người về từ các địa phương, từ những vùng dịch.
riêng hà nội tính đến sáng ngày mười chín tháng mười
Trên địa bàn thành phố đã có 1.872 người về từ các tỉnh miền Nam, trong đó 22 người bị nhiễm.
Bác sĩ cho biết, do đó ngành y tế cần phải đi trước.
Chủ động giám sát chặt chẽ người từ vùng dịch về bằng xét nghiệm và cách ly.
Đồng thời yêu cầu người dân cam kết để không làm lây nhiễm.
Trước tình hình dịch bệnh có dấu hiệu bùng phát ở một số tỉnh như Phú Thọ, Hà Nam.
Việc tăng cường xét nghiệm là hết sức cần thiết.
Đặc biệt là ở các địa phương chưa được tiêm phủ vaccine.
Tuy nhiên, đề xuất này vẫn cần được cân nhắc, áp dụng tùy điều kiện, hoàn cảnh.
Tránh làm mất tính thống nhất trong đường lối, chỉ đạo từ trung ương đến địa phương.
Một trong những vấn đề được quan tâm nhất trong triển khai nghị quyết 128.
Là vừa đảm bảo thống nhất, thông suốt trên toàn quốc, không cắt cứ, không chia cắt.
Tránh mỗi nơi làm một kiểu, vừa đồng thời phát huy được tính chủ động, sáng tạo của các địa phương.
Theo giáo sư Nguyễn Anh Trí, Nghị quyết 128 xây dựng dựa trên 3 tiêu chí. Thứ nhất.
Số người bị nhiễm trên 100.000 người dân một tuần.
Thứ hai, số người đã tiêm.
Thứ ba là khả năng thu dung điều trị.
Đó là những tiêu chí cụ thể, hợp lý, có thể áp dụng chung cho toàn quốc.
Tuy nhiên, khi triển khai thực hiện nghị quyết 128 cần phải thống nhất trong cả nước.
Các địa phương không tự ý quy định xét nghiệm chỗ 24 giờ, 48 giờ, 72 giờ.
Mà phải thống nhất mới giải quyết được mọi việc.
Tiến sĩ Lưu Bình Nhưỡng lại đặt vấn đề.
Câu chuyện về chỉ đạo từ chính phủ xuống địa phương.
Là vấn đề người dân rất bức xúc.
Trên mạng xã hội, người ta nói rất nhiều về trên bảo dưới không nghe.
Đặc biệt là người dân phải tuân thủ các mệnh lệnh của cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh.
Nhưng cấp tỉnh lại không tuân thủ cấp trung ương.
Đây là câu chuyện rất khó hiểu.
Tiến sĩ Lưu Bình Nhưỡng cho rằng.
Từ nghị quyết đến hành động, chúng ta có ba vấn đề lớn.
Một là phải hiểu đúng, hai là đánh giá đúng tình hình địa phương.
Ba là phải đúng quy định.
Nhưng quy định này phải bằng các văn bản quy phạm pháp luật.
Tránh tình trạng ăn đong.
Nay chỉ đạo thế này, mai chỉ đạo thế khác.
Các địa phương trên cơ sở nghị quyết 128 thống nhất ban hành các văn bản.
Để quy định ở địa phương mình.
Và trên cơ sở đánh giá tình hình thì chúng ta mới có thể vận dụng đúng được.
Vừa qua, chúng ta đã có kinh nghiệm cơ sở từ việc áp dụng chỉ thị 15.
và thêm nghị quyết một trăm hai mươi tám
Chính phủ trao quyền các địa phương thích ứng.
Mà các địa phương không thích ứng nữa.
Thì có lẽ phải đình chỉ, loại trừ, cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ.
Không hòa cùng nhịp đập của cả nước.
Hoặc vì câu chuyện cá nhân hay địa phương của mình.
Mà ngăn cản các địa phương khác, ngăn cản các chủ thể khác.
Như thế thì không chấp nhận được.
Đặc biệt không thể để xảy ra tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Trung ương điều hành mà địa phương không tuân thủ.
Là việc không thể chấp nhận được.
Ông Nhưỡng nêu quan điểm.
Nhấn mạnh khâu tổ chức.
Vẫn là khâu quyết định sự thành công khi triển khai nghị quyết 128.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cho hay.
Vừa qua, trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Từ chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đến người dân, doanh nghiệp.
Đều phản ánh về những khó khăn vướng mắc trong lưu thông hàng hóa.
Tổ chức chưa đồng bộ, dẫn đến những bất cập.
Dứt khoát lần này chúng ta phải giải quyết bất cập này.
Chúng ta phải đồng bộ từ các công tác tuyên truyền, tập huấn.
Chủ trương là đúng nhưng thực hiện ở các chốt kiểm dịch.
Còn chưa đồng bộ, hiểu chưa đúng, triển khai chưa cụ thể.
Dẫn đến bất cập trong vấn đề lưu thông.
Chỉ dừng một chiếc xe trên đường 5 phút.
Có thể kéo dài đến một tiếng và nhiều km.
Gây bức xúc cho doanh nghiệp, người dân, gây lãng phí.
Ông Thọ cho biết, chúng tôi đã nhận thức được vấn đề này.
Khi phân tích đánh giá và đưa ra các giải pháp.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết.
Sau khi nghị quyết 128 ra đời.
Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành các quy định.
Về lĩnh vực đường bộ.
Hàng hải và hàng không.
Mặc dù vẫn dựa vào quyết định 4800 của Bộ Y tế để xây dựng.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải cũng cụ thể hóa.
với các lĩnh vực cụ thể của ngành.
Phối hợp tham khảo ý kiến của Bộ Y tế.
Đây cũng là cơ sở để các địa phương áp dụng.
Thực hiện đồng bộ trên cả nước.
Nhất là lĩnh vực vận tải.
Ông Thọ đề xuất.
Khi đã đi vào triển khai.
Chúng ta cũng cần lưu tâm đến vấn đề hậu kiểm.
Lấy quy định đã ban hành để xem xét.
Để hậu kiểm, từ đó sẽ biết được ai làm đúng, ai làm chưa đúng.
Trong quá trình tổ chức thực hiện.
Vấn đề kiểm soát, theo dõi, kiểm tra hết sức quan trọng.
Nếu không tổ chức tốt, nhắc nhở kịp thời.
Thì dễ tạo những xung đột mới.
Thì dễ tạo những xung đột mới, điểm ngãn mới.
Và sẽ tạo ra bức xúc của người dân và dư luận.
Nhắc lại những quy định trong nghị quyết 128.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Nghị quyết đã giao các bộ ngành liên quan.
Sớm ban hành các hướng dẫn chung.
Để áp dụng trong toàn quốc.
Các địa phương căn cứ vào những hướng dẫn chung đó.
Để tổ chức triển khai một cách thống nhất.
Từ trung ương đến địa phương.
Tuy nhiên, các địa phương có thể linh hoạt áp dụng.
Các biện pháp cụ thể.
Nhưng không trái các quy định của trung ương.
Không gây ách tắc lưu thông hàng hóa.
Sản xuất, việc đi lại của người dân.
Sau khi ban hành các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cũng như của các bộ ngành.
Trong trường hợp các quy định, hướng dẫn của trung ương.
Khả năng thực thi chưa kịp thời hoặc khó khăn.
Đề nghị các địa phương báo cáo kịp thời.
Về các cơ quan của trung ương.
Để các bộ ngành có hướng dẫn kịp thời.
Phù hợp, tháo gỡ khó khăn ngay cho các địa phương.
Đồng thời, các địa phương cũng tổng hợp báo cáo về Bộ Y tế.
Để chúng tôi tổng hợp, báo cáo với Ban chỉ đạo quốc gia.
Để tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Có điều chỉnh cho phù hợp.
Thứ trưởng Đỗ Xuân Tuyên nhấn mạnh.
Đây là nghị quyết hiện nay được các cấp.
Các ngành và nhân dân đón nhận rất tích cực.
Vì vậy tôi đề nghị một lần nữa.
Các địa phương không đưa ra các biện pháp bổ sung.
Không phù hợp với nghị quyết 128 của chính phủ.
Nghị quyết 128 là điểm khởi đầu.
Đưa cả nước vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sau quãng thời gian cách ly kéo dài.
Do vậy, người dân và cơ quan chức năng các tỉnh thành.
Vẫn cần cẩn trọng trong công tác phòng chống dịch.
Tránh để COVID-19 lây lan trở lại trên diện rộng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình của chúng tôi.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại